Sau hơn 8 năm thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới đã thực sự giúp nhiều vùng quê trên địa bàn tỉnh Đồng Nai thay da đổi thịt.
Đến nay, 100% đơn vị huyện của Đồng Nai đã được Thủ tướng Chính phủ công nhận đạt chuẩn và hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Địa phương này đang hướng đến đơn vị cấp tỉnh đầu tiên của cả nước được công nhận hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới trong năm 2020.
Nếu như trước đây, khu vực này không có đường đi, không có điện, người dân chỉ có thể trồng tràm, thì nay trở thành những vườn cây ăn trái cho năng suất cao.
Có được kết quả trên, nhờ thực hiện xây dựng nông thôn mới, chính quyền và người dân đã chung tay mở đường, đưa điện ra đồng phục vụ sản xuất.